Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật với các tin tức mới nhất về an ninh trật tự.
Hôm nay mùng 8 tháng 11, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên sơ thẩm xét xử đường dây vận chuyển mua bán ma túy xuyên quốc gia với số lượng lớn.
Do Lê Hồ Vũ, Nguyễn Trí Thiện cùng trú tại Cà Mau cùng với 20 đồng phạm, trong đó có cả người nước ngoài thực hiện.
Các bị cáo bị truy tố về các tội vận chuyển trái phép chất ma túy, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phát hiện đường dây do người nước ngoài cấu kết với các đối tượng là người Việt Nam thực hiện.
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh, một phần tiêu thụ ở trong nước, một phần được vận chuyển ra nước ngoài, Hàn Quốc tiêu thụ.
Trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 7 năm 2020 tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Lê Hổ Vũ sử dụng nhiều chứng minh nhân dân giả để thực hiện hành vi phạm tội, đã tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hơn 216 kg ma túy các loại.
Trong đó bị thu giữ 162 kg ma túy các loại, số còn lại vận chuyển tiêu thụ chót lọt.
Trong đó, cáo trạng xác định Lê Hổ Vũ là chủ mưu, cầm đầu thực hiện hành vi phạm tội tích cực.
Giúp sức cho Vũ là Nguyễn Trí Thiện, ba người nước ngoài cùng 17 bị cáo đồng phạm, trong đó bị cáo Lê Thành Nghĩa chưa đủ 18 tuổi trong thời điểm phạm tội.
Phiên tòa dự kiến kéo dài nhiều ngày.
Cũng liên quan đến ma túy, Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Mai Văn Hải Hoàng.
Chú phường Thủy Xuân, thành phố Huế, thu giữ hơn 2.300 viên ma túy.
Qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Huế phối hợp với công an phường Thủy Xuân.
Nắm được nguồn tin Hoàng có những biểu hiện liên quan đến ma túy.
Đến khoảng 19 h ngày 3 tháng 11.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra đột xuất nơi ở của Hoàng, phát hiện thu giữ 2.317 viên nén màu đỏ và 20 viên nén màu xanh.
Bước đầu, Hoàng khai nhận tất cả số tang vật trên là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, Hoàng mua về mục đích để bán kiếm lời.
Còn tại An Giang, vào khoảng 23 giờ 40 phút đêm qua mùng 7 tháng 11, bất ngờ kiểm tra một nhà trọ trên địa bàn phường Mỹ Xuyên.
Lực lượng công an thành phố Long Xuyên phát hiện bắt quả tang 6 nam nữ đang tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy trong phòng trọ.
Tiến hành kiểm tra nhà trọ Uyên Phương trên đường Võ Thị Sáu, khóm Đông An 4, phường Mỹ Xuyên.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang tại phòng trọ do Trần Thị Huỳnh Giao.
chú tỉnh An Giang và Nguyễn Ngọc Thúy Vi, chú tỉnh Sóc Trăng thuê.
Có bốn nữ và hai nam đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ trong phòng gồm hai đĩa sứ có chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Bốn bọc ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Viên nén nghi là ma túy cùng nhiều tăng vật liên quan.
Ngoài ra, tổ công tác còn phát hiện tạm giữ hơn 50 bình khí bóng cười trong phòng giao và Vi thuê trọ.
Qua test nhanh, cả 6 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đinh Ngọc Bình.
Chú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể vào cuối năm 2021, Đinh Ngọc Bình đã sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không phải của mình.
Và nói dối rằng được chủ đất ủy quyền làm thủ tục chuyển mục đích sử dụng sang đất ở.
Đồng thời giao bán lô đất 3.528 m hai tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê với giá là 140 tỷ đồng.
Xa bẫy của Bình, nạn nhân đã chuyển cho Bình số tiền 20 tỷ đồng để đặt cọc.
Sau khi chiếm đoạt số tiền trên, Bình đã sử dụng vào mục đích cá nhân.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố còn tiếp nhận thêm hai đơn tố cáo khác.
Tố cáo Đinh Ngọc Bình chiếm đoạt 6 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Xác định công tác kiểm soát hoạt động vận tải hành khách là nhiệm vụ trọng tâm.
Xuyên suốt, có vai trò quan trọng trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Có phần kiềm chế, làm giảm tai nạn giao thông, phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Phú Thọ đã tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả công tác xử lý nghiêm xe ô tô vận chuyển hành khách.
Không đảm bảo các quy định về kinh doanh vận tải hành khách.
Điều này đã góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh. Cam kết cho các nhà xe và lái xe thực hiện các quy tắc giao thông đường bộ đúng quy định, như dừng đỗ xe đúng nơi quy định, đón trả khách đúng nơi quy định, người điều khiển phương tiện chạy đúng tốc độ quy định, không vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, chạy đúng tuyến đường, chở đúng số người quy định, không đóng cửa xe lên xuống khi xe đang chạy.
Tuyên truyền tới lái xe và yêu cầu lái xe, chủ doanh nghiệp kinh doanh vận tải hành khách ký cam kết như thế này.
Là một trong những biện pháp bước đầu của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Thọ.
Trong việc chấn chỉnh hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Đồng thời để lái xe chủ động ý thức trong việc chấp hành các quy định về vận tải hành khách. Xe chúng tôi đi chấp hành đi trên đường là không mở cửa đón cửa khách.
tuyên truyền từ lái xe và yêu cầu lái xe chủ doanh nghiệp kinh doanh vận tài hành khách
Đường. Đấy, và đã lái xe thì mình không uống rượu bia. Thông qua công tác tuần tra kiểm soát, cho thấy các vi phạm thường gặp chủ yếu là các phương tiện vận tải hành khách như đón trả khách không.

đồng thời để lái xe chủ động ý thức trong việc chấp hành các quy định về vận tài hành khách

tuyên truyền từ lái xe và yêu cầu lái xe chủ doanh nghiệp kinh doanh vận tài hành khách

tuyên truyền từ lái xe và yêu cầu lái xe chủ doanh nghiệp kinh doanh vận tài hành khách
đồng thời để lái xe chủ động ý thức trong việc chấp hành các quy định về vận tài hành khách

đồng thời để lái xe và yêu cầu lái xe chủ doanh nghiệp kinh doanh vận tài hành khách
Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của cả bốn đối tượng. Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục thu giữ gần 1,3 kg ketamin, hơn 2.900 viên ma túy tổng hợp, gần 120 g methamphetamine.

Trong đó chú trọng vào các trường hợp thanh thiếu niên điều khiển phương tiện phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách, đánh võng, bốc đầu xe, tự ý thay đổi đặc tính kết cấu của xe, không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông, điều khiển xe không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định.
trong đó chú trọng vào các trường hợp thanh thiếu niên điều khiển phóng nhanh vượt ẩu lạng lách đánh võng bốc đổ xe không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông trở quá số người quy định